Từ nguồn vốn chương trình Mục tiêu Quốc gia và vốn sự nghiệp, tỉnh Hậu Giang đã xây dựng, nâng cấp, sửa chữa và đưa vào sử dụng 17 công trình cấp nước, nâng tỷ lệ hộ dân sử dụng nước sạch toàn tỉnh lên tới hơn 91.
Cụ thể, tỉnh đã xây mới 11 công trình, nâng cấp mở rộng 2 công trình, cải tạo, sửa chữa 1 công trình và mở rộng tuyến ống 3 trạm cấp nước, nâng tổng số trạm cấp nước khu vực nông thôn trên địa bàn tỉnh đang hoạt động là 206 trạm.
Qua đó đáp ứng nhu cầu và sử dụng nước sạch cho người dân nông thôn, đồng thời góp phần bảo đảm tiêu chí xây dựng nông thôn mới ở các xã.
Tỉnh Hậu Giang đang tiếp tục tranh thủ các nguồn kinh phí hỗ trợ và huy động sự đóng góp của nhân dân để đầu tư xây mới, nâng cấp, sửa chữa các công trình nước sạch, phấn đấu duy trì ổn định số hộ dân được sử dụng nước sạch đạt từ 91% trở lên.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nâng cao nhận thức của người dân về bảo vệ nguồn nước.